Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì nhiệt độ dưới 10 độ C, học sinh sẽ được nghỉ học.
Tuy nhiên, nếu áp dụng theo đúng quy định này thì số ngày nghỉ của học sinh ở huyện Sapa, tỉnh Lào Cai sẽ rất lớn, không bảo đảm đủ số tiết trong năm.
Đặc biệt những ngày này nhiệt độ tại Sapa rất thấp, có ngày ở mức 4 đến 5 độ C.
Do vậy, việc phòng chống rét hại, giữ ấm cho học sinh được ưu tiên hàng đầu để duy trì việc dạy và học ở địa phương.
Mặc dù nhiệt độ ngoài trời đang ở mức 6 độ C, nhưng hơn 550 học sinh của 12 lớp học tại trường mầm non Hoa Đào, thị trấn Sapa vẫn duy trì các hoạt động học, vui chơi và sinh hoạt bình thường.
Để có được điều này, ngay từ đầu mùa đông, nhà trường đã thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống rét cho học sinh, tăng cường các trang thiết bị sưởi ấm và che chắn kín các cửa sổ, bảo đảm nhiệt độ phòng học cho các em.
Chúng tôi cũng đã thứ nhất là thường xuyên theo dõi bản tin trên đài truyền hình Sapa vào lúc 6 giờ 10 phút.
Để xem thời tiết như thế nào. Thế và cũng chỉ đạo đối với tất cả các lớp là khi các cháu đến lớp là chủ động là bật lò sưởi rồi hệ thống giữ nhiệt ấm cho các cháu.
Cửa sổ thì chúng tôi cũng thường xuyên là cũng đóng, thế và bình nước nóng nước lạnh là chúng tôi cũng có đầy đủ về nước nóng nước lạnh sử dụng cho các cháu uống hàng ngày.
Chúng tôi cũng đã thông tin thường xuyên tới phụ huynh là khi mà đưa các cháu đến trường là cũng đảm bảo ấm áp cho các cháu.
Toàn huyện Sapa.
Sapa có hơn 18 học sinh các cấp, trong đó có hơn 5 học sinh mầm non.
Đây là đối tượng rất dễ bị ảnh hưởng bởi thời tiết rét đậm rét hại.
Do đó, để bảo đảm sức khỏe, an toàn cho học sinh, Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Sapa đã chỉ đạo các trường học thực hiện chống rét theo phương châm 3 cần.
Đó là cần kín gió, cần ăn uống nóng và cần ngủ ấm.
Mặt khác, tích cực huy động các nguồn xã hội hóa để trang bị thêm quần áo ấm, mũ len, khăn quàng, ủng chân cho các học sinh vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số còn khó khăn.
Trong những ngày rét thì thứ nhất là về phía nhà trường tôi cũng trao đổi với các thầy cô giáo nhà trường để giới thiệu những người bạn.
Thế rồi là các anh chị mà làm ở các cái doanh nghiệp đóng trên địa bàn và ngoài địa bàn thì chúng tôi kết nối để xin hỗ trợ cho các cháu về quần áo, giày dép.
Về phía nhà trường thì chúng tôi là.
Đảm bảo là đầy đủ chăn, màn, giường chiếu và phòng thì được lắp đặt hệ thống kính để giữ ấm cho các cháu trong mùa đông.
Về phía phòng giáo dục thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo các nhà trường làm tốt công tác tuyên truyền đối với cấp ủy chính quyền địa phương cũng như người dân.
Đặc biệt là phụ huynh trong công tác mà phòng chống rét cho các em, chuẩn bị các cái điều kiện về cơ sở vật chất cũng như là các cái điều kiện giữ ấm cho các em.
Khi các em đến trường, rà soát cơ sở vật chất.
Rồi để bổ sung các cái điều kiện cũng như là phòng tránh gió lùa để các em đến trường để đảm bảo cho nó an toàn.
Sapa là vùng rốn rét của tỉnh Lào Cai với các xã trọng điểm thường xuyên phải hứng chịu các đợt rét đậm, rét hại như Sapa, Trung Trải, Tả Phìn, San Xả Hồ, Lao Trải, Tả Van.
Ở đây đa số học sinh là con em đồng bào các dân tộc thiểu số, cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Nhưng nhờ sự nỗ lực, quyết tâm của ngành giáo dục huyện Sapa cũng như tỉnh Lào Cai.
Tỷ lệ chuyên cần của các trường học những ngày qua luôn đạt trên 90.
Các em được bảo đảm đầy đủ về trang thiết bị giữ ấm cùng thức ăn dinh dưỡng khi tới lớp.